Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan vừa khởi tố 4 vụ án hình sự về tội buôn lậu, quy định tại Điều 153 Bộ Luật Hình sự, xảy ra tại cửa khẩu Cảng Tiên.
Sa thành phố Đà Nẵng, cửa khẩu Tân Sơn Nhất thành phố Hồ Chí Minh và cửa khẩu Nội Bài thành phố Hà Nội. Số hàng buôn lậu bị
đối với số ngà voi sừng tê giác bảy tt cơ quan chức năng xác định nguồn gốc hàng xuất phát từ cảng lagos nigeria và cảng paris gudang malaysia về cửa khẩu cảng tiên xa thành phố đài nẵng

Bốn vụ án buôn lậu nêu trên đã được Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan chuyển hồ sơ đến Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an để thụ lý điều tra theo thẩm quyền, đồng thời gửi các quyết định nêu trên đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để kiểm soát việc tuân thủ pháp luật theo quy định.